Theo kết quả điều tra, chị Đinh Thị Hồng Yến Nguyệt trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Có quan hệ tình cảm với Thụ khoảng 4 năm nay.
Thời gian gần đây, chị Nguyệt đòi chia tay và hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Rạng sáng ngày 22 tháng 10, Thụ tới cửa hàng hoa của chị Nguyệt.
Ở chợ Hòa Thắng đổ xăng và châm lửa đốt.
Hậu quả của vụ cháy khiến em Nguyễn Phương Uyên, con của chị Nguyệt.
Và em Nguyễn Thị Vân, chú tại tỉnh Đắk Nông, là nhân viên học việc tử vong.
Chị Nguyệt bị bỏng nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy của tp hcm.
Đối tượng Thụ cũng bị bỏng 30% diện tích cơ thể.
Với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Thị Thanh Tâm.
Trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La bắt khẩn cấp.
Từ đơn trình báo của ông Lường Văn Em, trú tại xã Hua Cha, huyện Mường La.
Về việc bị Tâm giả danh nhân viên bảo hiểm lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền hơn.
Triệu đồng, lực lượng công an đã tiến hành điều tra và triệu tập Nguyễn Thị Thanh Tâm.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận do đã từng làm ở công ty bảo hiểm.
Nên có danh sách của những khách hàng.
Đối tượng đã làm giả giấy tờ của công ty để đi thu phí bảo hiểm.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Phạm Văn Tám, trú tại phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tám là chủ quán hủ tiếu tại phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Vào chiều ngày 24 tháng 9.
Khi đang dọn bàn, Tám phát hiện chị Phương đỗ xe trước cửa hàng thuốc.
Gần quán ăn của mình, thấy cốp xe bị hở và bên trong có túi xách.
Đối tượng đã trộm cắp số tiền 45 triệu đồng trong xe của nạn nhân.
Rồi mang về nhà cất giấu.
Tại cơ quan công an, Tám khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Lực lượng chức năng của tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện.

Khách vận chuyển nhiều hàng hóa có dấu hiệu giả mạo nhãn mác.
Kiểm tra xe ô tô khách biển kiểm soát 98B 01500 do ông Phạm Văn Điệp.
trú tại tỉnh Bắc Giang điều khiển, phát hiện 39 mặt hàng sản xuất ngoài Việt Nam.
Qua đối chiếu thực tế với hai hóa đơn bán hàng do lái xe xuất trình.
Phát hiện 130 máy xấy tóc có dấu hiệu giả nhãn hiệu Panasonic và Toshiba.
Cùng 3.000 chiếc quần nữ có nhãn hiệu ghi bằng chữ Việt Nam.
Mắc đính kèm có in made in Vietnam.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ phương tiện hàng hóa để xác minh nguồn gốc.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn của thành phố Hà Nội đã tạm đình chỉ các nhiệm vụ của ông Nguyễn Văn Hân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Minh Phú chịu nhiệm vụ quản lý đất đai, trật tự xây dựng.
Để tập trung chỉ đạo giải quyết rứt điểm vi phạm về quản lý đất đai, trật tự xây dựng trên địa bàn xã.
Thời gian tạm đình chỉ là 30 ngày kể từ ngày 1 tháng 11 năm 2018. Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Tại xã Minh Phú ghi nhận có 18 trường hợp xây dựng các công trình trên đất được quy hoạch là rừng phòng hộ.
trong đó có những công trình xây dựng mới nhưng phần lớn là tồn tại từ những năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Sáng ngày hôm nay ở khu lâm trường xã Minh Phú nằm trong quy hoạch rừng phòng hộ.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ Hà Nội quản lý, lực lượng chức năng đã có mặt để ngăn chặn hoạt động.
Chuyên trở vật liệu xây dựng, ngăn chặn hành vi xây dựng mới phát sinh.
Đến thời điểm này, lực lượng chức năng đã cưỡng chế và có 3 hộ dân đã tự tháo dỡ công trình.